Ban tổ chức Festival Huế 2020 thông báo lễ hội mang tầm quốc tế này sẽ được diễn ra từ ngày 26 đến ngày 31 tháng 8.
Thay vì từ ngày 28 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 như lịch dự kiến trước đó.
Lý do của việc thay đổi thời gian tổ chức là nhằm bảo đảm cân đối các hoạt động kỷ niệm 75 năm.
Ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và 60 năm ngày kết nghĩa Hà Nội, Huế, Sài Gòn do Trung ương tổ chức.
Với thay đổi này, chương trình nghệ thuật khai mạc Festival Huế 2020 sẽ diễn ra vào lúc 20 h ngày 26 tháng 8.
Và bế mạc lúc 20 h ngày 31 tháng 8. Đây là lần thứ hai thời gian tổ chức chương trình bị thay đổi.
Trước đó do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên lịch được thay đổi lần thứ nhất.
Theo ban tổ chức, do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 nên đây là kỳ lễ hội với thành phần tham gia chủ yếu là các đoàn nghệ thuật.
Và nghệ sĩ trong nước hướng đến một lễ hội vừa mang tính truyền thống.
Đậm nét văn hóa của Huế.
Nói riêng và Việt Nam nói chung, nhưng đồng thời cũng đem lại sự tươi mới để phục vụ công chúng ở nhiều độ tuổi khác nhau.